Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lên đến 105 kg ma túy các loại.
Vừa bị công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ninh, 25 tuổi.
Chú tại huyện Bắc Giang, tỉnh Hà Giang và 5 đối tượng để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xác định Ninh là đối tượng cầm đầu cùng với đồng phạm thực hiện giao dịch mua bán ma túy với số lượng lớn trên.
Cụ thể, vào ngày 11 tháng 1, ngay sau khi xác định là ngày các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở của Ninh.
Tại tòa R3 khu đô thị Goldmark City, công an quận Bắc Từ Liêm đã triển khai lực lượng bắt giữ.
Đến 9 giờ cùng ngày, khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng cắt tông bên trong có chứa ma túy tại hầm của tòa nhà.
Thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ninh tại phòng 1910 tòa R3, công an thu giữ thêm 15 thùng cắt tông chứa ma túy.
Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng ma túy thu giữ được là 105 kg gồm kentamin và MDMA.
Hung thủ giết người trên phố Vương Thừa Vũ, Hà Nội cách đây 3 ngày đã đến công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Để đầu thú sau khi được lực lượng chức năng vận động thuyết phục.
Danh tính của nghi phạm là Hoàng Văn Thành, sinh năm 1988 ở Thái Nguyên.
Nạn nhân tử vong trong vụ án mạng là bạn gái cũ của Thành.
Ban đầu đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn tình cảm.
Đã dẫn đến hành vi bột phát gây ra hậu quả thương tâm này.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 1, tại trước nhà số 82, phố Vương Thừa Vũ xảy ra vụ án mạng.
Qua trích xuất camera, tại thời điểm xảy ra vụ án, đối tượng Thành đã đâm nhiều nhát vào nạn nhân dẫn đến tử vong.
Nhận thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc, ngay lập tức bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã xác định được nghi can và tích cực truy bắt.
Tuy nhiên, sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và có trạng thái tâm lý hoảng loạn.
Quá trình truy bắt đối tượng thì đối tượng đã có những cái hành vi là bỏ trốn và có những biểu hiện là tinh thần là không ổn định.
Do vậy thì quá trình truy bắt thì cơ quan điều tra đã tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp và chúng tôi đã vận động thuyết phục gia đình.
trong đó là
Trong đó là.
Tác động đến gia đình để nhằm cho đối tượng có một cái nhận thức rõ ràng về cái việc hành vi phạm tội của mình.
Sau đó thì đối tượng đã liên hệ với gia đình và xin được đầu thú với cơ quan công an.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận do còn nhiều tình cảm với nạn nhân và quá bức xúc.
Nên đã có hành vi bột phát dẫn đến hậu quả thương tâm này.
Quá trình bỏ trốn cũng gặp nhiều đấu tranh về tâm lý và có ý định tự sát.

nên đã có hành vi bột phát dẫn đến hậu quả thương tâm này
qua đấu tranh bắt đầu đối tượng khai nhận do còn nhiều tình cảm với nạn nhân và quá bức xúc

Qua xác minh, lực lượng chức năng đã bắt giữ nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Thế, Hà Duy Thông, Trần Ngọc Lâm, Đặng Phương Nam, Hoàng Thị Minh, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan. Nguyễn Văn Thế được xác định là đối tượng chủ mưu trong vụ án. Bước đầu xác định.
Được số bị hại lên tới gần 10.000 người ở nhiều địa phương với số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bắc Ninh, công an thành phố Bắc Ninh đã phá chuyên án bắt 12 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Trong đó có 11 đối tượng ở tỉnh Lạng Sơn và một đối tượng ở tỉnh Tuyên Quang.
Từ khoảng đầu tháng 11 năm 2022 cho đến nay, các đối tượng đã gây ra 36 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Các đối tượng chia thành 4 nhóm điều khiển xe mô tô không biển số đi vào lòng vòng trên đường.
Lợi dụng sơ hở của người đi đường, đối tượng ngồi sau cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Hiện công an thành phố Bắc Ninh đã thu giữ 6 xe mô tô không có biển kiểm soát cùng với nhiều điện thoại di động.
Thưa quý vị, trong những ngày cận Tết thì người dân sử dụng bếp ga, bếp điện tăng cao.
Bên cạnh đó là tục đốt vàng mã trong các ngày cúng lễ truyền thống.
Còn tại các siêu thị thì trung tâm thương mại.
Các chợ lượng hàng hóa về nhiều, các cơ sở sản xuất kinh doanh tăng công suất hoạt động.
Cho nên nguy cơ xảy ra cháy nổ diễn biến phức tạp.
Và trước tình hình này, lực lượng công an đã đưa ra thông điệp an toàn phòng cháy chữa cháy liên tục gửi tới người dân.
Tại phường Phổ Ninh, thị xã Đức Phổ, công an phường tăng cường tuyên truyền đến các hộ kinh doanh buôn bán.
Chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Khi có cháy nổ xảy ra.
Anh chú ý này, theo bảo chủ lệnh đó thì nó có 4 bước.
Bước thứ nhất là phải báo động để cho mọi người xung quanh biết.
Thứ hai là phải cấp điện cầu dao, tránh trường hợp mà sự cố cháy nổ xảy ra, lây lan.
Thứ ba là sử dụng các phương tiện chữa cháy.
như các bình chữa cháy đã trang bị sản tại cơ sở mình
Tại cơ sở mình. Rồi mình gọi cho lực lượng cảnh sát 14.
Chợ Đức Phổ cũng như các điểm mua sắm thời điểm cuối năm.
Các mặt hàng kinh doanh đa dạng, phong phú.
Trong đó có nhiều mặt hàng dễ cháy như giấy cúng, vải vóc, quần áo, hàng khô.
Đặc biệt trong những ngày giáp Tết, lượng hàng hóa được các tiểu thương nhập về ngày càng tăng.
Lượng khách hàng mua sắm lớn, do vậy nguy cơ xảy ra cháy nổ là rất lớn.
Lực lượng công an tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại chợ, thị xã.
Qua kiểm tra cho thấy ban quản lý chợ đã thực hiện tương đối tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời ý thức phòng cháy chữa cháy, bảo vệ tài sản tính mạng của những hộ kinh doanh tại đây được nâng cao.
Qua kiểm tra điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy thực tế tại một số chợ trên địa bàn Quảng Ngãi cho thấy.
Nhiều hộ kinh doanh tự ý cơi nới, thay đổi công năng sử dụng công trình.
Khối lượng hàng hóa lớn dẫn tới việc các tiểu thương sắp xếp bày bán hàng hóa.
Lấn chiếm lối đi và đường, cửa hành lang thoát nạn để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy dịp cuối năm.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ngãi cùng công an các địa phương.
Đã tăng cường tổ chức kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy ở các chợ, đặc biệt là kiểm tra đột xuất.
Để phát hiện và khắc phục kịp thời các sơ hở thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời đảm bảo sẵn sàng lực lượng, phương tiện chữa cháy và cứu hộ cứu nạn kịp thời, có hiệu quả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ.
Đối tượng truy nã Vũ Thị Đào sau 11 năm lẩn trốn. Trước đó, Vũ Thị Đào sinh năm 1972, trú tại.
Thành phố Thái Bình, là giám đốc công ty cổ phần xây dựng thương mại du lịch Bảo Đức có hành vi vay.
Mượn tiền của rất nhiều người nhưng không có khả năng trả nợ. Đến tháng 9 năm.
Năm 2010, Đào bỏ trốn cùng con trai với số tiền chiếm đoạt là trên 3 tỷ đồng. Xét hành vi phạm tội của.
Vũ Thị Đào, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vũ Thị Đào về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Sau 11 năm.
Lực lượng công an bắt giữ Vũ Thị Đào khi đối tượng này đang lẩn trốn tại huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 vừa công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự các đối tượng.
Đưa thông tin sai sự thật qua việc phát tán clip hai nữ sinh trường Đại học Ngoại ngữ.
Tin học tp hcm Khulip đang học giáo dục quốc phòng an ninh tại trường quân sự quân khu 7.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm, tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính.
Quy định tại khoảng 1 điều 288 Bộ luật hình sự.
Căn cứ điều 36, điều 143 khoảng 1, điều 153, điều 154 Bộ luật tố tụng hình sự.
Cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 quyết định khởi tố vụ án hình sự tội đưa tin trái phép thông.
Tin mạng máy tính xảy ra tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh, trường quân sự quân khu 7.
Hiện các cơ quan chức năng đã xác định được các đối tượng trực tiếp chỉnh sửa, đăng tải.
Phát tán các clip chưa được kiểm chứng trên các nền tảng mạng xã hội.
Phòng điều tra hình sự quân khu 7 tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng để sớm làm sáng tỏ sự việc.
Xử lý đúng người đúng tội. Vào ngày 13 tháng 1, Cục Chính trị Quân khu 7 đã phát đi thông báo thông.
Tin sự việc đang lan truyền mạng xã hội nêu nữ sinh viên trường Hoplit học quân sự trong trường bị.
Hiếp dâm dẫn đến ý định tự tử là thông tin sai sự thật. Đoạn clip có dấu hiệu cắt ghép nhằm bóp méo.
Sự thật. Thực tế nữ sinh viên la hét là do có tiền sử trầm cảm sau khi bị một số bạn cùng phòng.
Ngợi lấy trộm tiền. Sau đó nữ sinh này được cha mẹ đến trấn an và đưa về nhà an toàn. Tuy nhiên.
Clip phát tán trên mạng xã hội đã thêu dệt theo mục đích xấu.
Giúp bạn chuộc điện thoại đã đem đi cầm cố bằng cách là cùng rủ nhau đi cướp tài sản.
Đối tượng gồm Lý Thanh Duy, Lý Thanh Nghị, Võ Phước Thới, Nguyễn Văn Phúc cùng chú tại tỉnh.
Hậu Giang và Nguyễn Quang Nhân, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang ra quyết định tạm giữ hình sự. Để kiếm tiền giúp cho Duy.
Chuộc lại điện thoại đã đem đi cầm cố vào khoảng hơn 2 giờ sáng ngày 8 tháng 1 sau khi uống rượu, năm.
Đối tượng bàn bạc cùng nhau đi tìm các quán cà phê đèn mờ để tìm sơ hở. Khoảng một tiếng sau.
Duy, Phúc, Nghị đi xe mô tô đến quán cà phê trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Phú Thạnh, xã Tân Phú Thạnh.
Huyện Châu Thành A uống nước, còn Nhân và Thới mang theo hung khí chờ gần đó. Được một lúc thì.
Điện thoại cho Nhân và Thới mang theo hung khí đe dọa nhân viên cướp hai điện thoại di động rồi tẩu.
Thoát. Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi gây án đã đem hung khí đi gửi nhà người quen và bán.
Hai điện thoại cướp được để chia nhau tiêu xài. Cũng liên quan đến hành vi cướp giật tài sản.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng nguy hiểm chỉ trong.
Một ngày liên tiếp đã gây ra 3 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn hai huyện Crong Năng và Iaka, tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Ngô Quang Phúc, 26 tuổi, trú tại xã Hòa An và Đào Minh Thuận, 33 tuổi, trú tại thị trấn Phước.
An huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk. Trước đó vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 1, bà Lê Thị Hoa.
Trú tại xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, đang đi bộ trên đường tỉnh lộ thuộc thôn Xuân An.
Xã Phú Xuân thì bị hai đối tượng đi trên một xe máy áp sát cướp sợi dây chuyền vàng của bà đang đeo.
Trên cổ, làm bà ngã xuống đường rồi tẩu thoát. Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Crong Năng đã cử lực lượng hình sự phối hợp cùng với công an xã Phú Xuân và các lực lượng.
Nghiệp vụ khác nhanh chóng triển khai xác minh, truy bắt đối tượng gây án. Đến 21 giờ cùng ngày.
Lực lượng trinh sát đã tiếp cận, khống chế, bắt giữ được hai đối tượng trên khi đang trên đường tẩu.
Thoát tại thị trấn Krông Năng. Qua thông tin của trinh sát và bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng.
Tôi xác định là đối tượng là có mang theo hung khí như là dao, rồi búa, rồi ớt và rất là manh động, sẵn sàng chống.
Trả lực lượng truy bắt. Nên trước tình hình đó thì chúng tôi đã tham mưu lực lượng hình sự.
Mưu cho lãnh đạo công an huyện Krông Năng cùng triển khai các lực lượng nghiệp vụ khác phối hợp.
Công an xã Phú Xuân và công an thị trấn Hương Năng là triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi đã nhanh chóng tiếp cận, khống chế. Mặc dù đối tượng là có hành vi chống trả quyết liệt. Nhưng.
Tổ công tác đã kiên quyết trấn áp và đã bắt giữ được đối tượng, đảm bảo an toàn cho cả lực.
Lượng bắt và cả đối tượng bị bắt.
Tại thời điểm bị bắt, lực lượng công an thu giữ trên người và trong ba lô của các đối tượng ba con dao.
Thái Lan, một mã tấu, bốn túi ớt bột, nhiều viên đá và hai sợi dây chuyền vàng. Tại cơ quan công an, Phúc.
Khai nhận do đến Tết bị người khác đòi nợ nên nảy sinh ý định rủ Thuận đi cướp tài sản bán lấy.
Tiền trả nợ. Khi đi, các đối tượng lắp biển số giả vào xe máy và chuẩn bị nhiều loại hung khí nguy.
Hiểm để chống trả lại người dân cũng như lực lượng chức năng nếu bị truy đuổi.
Những đồ nghề kia là có sẵn trước ba lô. Riêng bộ cây thì chạy vô nông trường 76 mua nước uống rồi.
Thì tôi mới ghé vô quán tôi mua luôn.
Mục đích là để.
Bước đầu, hai đối tượng khai nhận ngoài vụ cướp giật trên địa bàn huyện Crong Năng.
Cũng trong ngày 12 tháng 1, cả hai đã thực hiện hai vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Krông Năng tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bị kết án tù với tội danh là hiếp dâm người dưới 16 tuổi, tuy nhiên trong quá trình tại ngoại chờ chấp hành án.
Nguyễn Hoàng Khang, chú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Do không có nghề nghiệp ổn định nên Khang thường đi làm thuê cho hàng xóm những công việc vặt.
Khoảng 13 h ngày 11 tháng 1 năm 2021, Khang được một người sống ở cùng địa phương thuê xúc cát.
Trong quá trình làm việc, Khang để ý thấy chủ nhà sống cùng cháu gái sinh năm 2015 nên đã nảy sinh ý định giao cấu.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, Khang đã vào nhà thực hiện hành vi hiếp dâm bé gái.
Sau khi trở về nhà, chủ nhà phát hiện và trình báo với cơ quan công an.
Ngày 25 tháng 8 năm 2022, Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Khang mức án 6 năm tù giam về tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên trong quá trình tại ngoại chờ chấp hành án, Khang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau nhiều tháng lẩn trốn, vào ngày 13 tháng 1 năm 2000.
Nguyễn Hoàng Khang đã bị lực lượng công an bắt giữ tại thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.